Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với lãnh đạo Bộ Quốc phòng, nghe báo cáo kết quả triển khai nhiệm vụ quân sự quốc phòng trong thời gian qua và chỉ đạo một số nội dung cần thực hiện trong thời gian tới.
Phát biểu với các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương những kết quả đã đạt được của Bộ Quốc phòng trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Khẳng định mặc dù tình hình thế giới, khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường, các thế lực thù địch tăng cường chống phá Đảng, nhà nước, quân đội, tình hình thiên tai bão lụt diễn ra liên tục.
Nhưng cán bộ chiến sĩ toàn quân luôn luôn đoàn kết một lòng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu Bộ Quốc phòng cần lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện thắng lợi toàn diện các nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong đó tập trung đẩy mạnh xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, luôn chủ động nắm chắc tình hình, thực hiện tốt chức năng tham mưu.
Chiến lược về quân sự, quốc phòng bảo đảm không bị động, không bất ngờ trong mọi tình huống, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng, các ngày lễ lớn của đất nước, nhất là các hoạt động của Hội nghị cấp cao APEC 2017 tổ chức tại Việt Nam.